Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến nhiều mây và có sương mù nhẹ rải rác.
Cùng nền nhiệt giao động từ 21 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 9 tháng 10, khi khối khí lạnh hoạt động mạnh hơn và dịch chuyển dần xuống.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt sẽ giảm đáng kể từ 2 đến 3 độ.
Trời chuyển lạnh, vùng núi chuyển rét.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 29 đến 32 độ.
Sau đó do không khí lạnh ảnh hưởng nên mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm đáng kể, trời chuyển lạnh, vùng núi cao chuyển rét.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt giao động từ 20.
đến 31 độ.
Sau đó từ ngày mùng 9 thì mưa rông trên khu vực sẽ gia tăng đáng kể.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nền nhiệt vì thế cũng giảm nhanh, trời chuyển lạnh.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ trong 3 ngày tới liên tục duy trì mưa rào và rải rác trên khu vực.
Đáng lưu ý trong ngày mười tháng 10, vừa kết hợp của gió đông bắc tầng thấp.
Trên cao lại có sự xuất hiện của nhiễu động nên mưa sẽ gia tăng hơn về cường độ.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông, cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt cao nhất trong 2 ngày tới sẽ dao động từ 28 đến 31 độ, sau đó sẽ giảm đi đáng kể.
Tại khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của dải thấp xích đạo nên tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Tập trung chính vào thời điểm chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Dự báo nhiệt độ tại đây dao động từ 19 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa nên trong 3 ngày tới đều có mưa dông lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn sẽ dao động từ 23 đến 32 độ.